Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị khóa 9.
Về phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Trung du miền núi Bắc Bộ đến năm hai nghìn ba mươi.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương đã tới dự.
Sau 15 năm thực hiện nghị quyết số 37 về phát triển kết cấu hạ tầng giao thông.
Bộ mặt hạ tầng giao thông khu vực Trung du miền núi phía Bắc đã có nhiều khởi sắc.
Bốn tuyến cao tốc đề ra trong nghị quyết và các tuyến quốc lộ kết nối vùng cơ bản đã hoàn thành nâng cấp.
Hệ thống đường sắt đã phát triển vận tải liên vận quốc tế.
Tuy nhiên, tỷ lệ nông thôn tại các tỉnh trung du miền núi phía Bắc còn cao, quá trình đô thị hóa chưa nhiều.
Nên việc đầu tư cho kết cấu hạ tầng giao thông rất quan trọng, đặc biệt là giao thông nông thôn và tuyến đường tuần tra biên giới.
Trên cơ sở những kết quả đạt được cũng như những nhu cầu đặt ra cho giai đoạn phát triển mới.
Thì chúng ta cũng xem cái phương hướng phát triển giao thông đối với cái khu vực này.
Chúng ta đề xuất với Trung ương những nội dung gì để trên cơ sở đó chúng ta có những cái giải pháp.
Có những cái kế hoạch tổ chức triển khai trong cái giai đoạn tới.
Trong thời gian tới, nhu cầu phát triển hạ tầng giao thông khu vực rất lớn.
Tuy nhiên, nguồn lực có hạn nên cần sự quyết tâm và chung tay của cả hệ thống chính trị.
Để hạ tầng giao thông thực sự tạo đòn bẩy cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Và an ninh quốc phòng tại địa phương.